Quốc lộ 51 là một trong những tuyến quốc lộ có mật độ lưu lượng xe ô tô lưu thông lớn nhất cả nước.
Với 21 lượt phương tiện mỗi ngày.
Dù đã nâng cấp đầu tư hàng nghìn tỷ đồng từ năm 2013 đến năm hai nghìn mười tám.
Tuy nhiên, đến nay tuyến đường này vẫn luôn là nỗi ám ảnh với người tham gia giao thông mỗi khi có mưa lớn.
Sau cơn mưa lớn cách đây ít ngày trên tuyến quốc lộ 51 đoạn qua thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Giao thông khu vực bị tê liệt hoàn toàn nhiều giờ liền.
Hàng trăm hộ dân sống hai bên đường cũng phải chịu cảnh nước ngập vào nhà cao cả 1 mét.
nguyên nhân chính là nỗi ác
Nguyên nhân chính được xác định sau khi tuyến quốc lộ 51 được nâng cấp mở rộng từ năm 2000.
Hệ thống thoát nước hai bên đường không đồng bộ với hệ thống thoát nước khu dân cư.
Đáng nói, nhiều khu vực không có lối thoát nước từ quốc lộ 51 ra các suối để đổ ra sông Đồng Nai.
Dẫn đến nước ứ đọng.
Trong khi đó, từ thượng nguồn các suối, nước đổ về ngày càng lớn do việc bê tông hóa từ quá trình phát triển đô thị.

Đáp ứng với cái lượng nước ngày càng nhiều thì không có phù hợp được. Để hạn chế ngập nước trên quốc lộ 51.
Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa đã có chủ trương thực hiện dự án thoát nước theo đường Châu Văn Lồng.
Từ ngã tư Long Bình Tân đổ ra sông Đồng Nai.
Tuy nhiên, sau 2 năm có chủ trương, đến nay dự án vẫn nằm trên giấy.
Do đó, để giải quyết tình trạng ngập nước ngày càng nghiêm trọng trên tuyến quốc lộ 51.
Bộ Giao thông Vận tải cần phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Và chủ đầu tư BOT tuyến quốc lộ 51 phải vào cuộc.